Thông tin mới liên quan đến sai phạm của Việt Á.
Sáng ngày 10 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận khám xét khẩn cấp nơi làm việc và nơi ở của Dương Bá Thanh Dân.
Trưởng khoa dược, trang thiết bị y tế và Nguyễn Đăng Đức, tổ trưởng tổ tư vấn đấu thầu thuộc CDC tỉnh Ninh Thuận.
Để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây thiệt hại gần 9 tỷ đồng cho ngân sách nhà nước.
Từ năm 2020 đến năm 2021, Dân và Đức đã liên hệ với công ty cổ phần Việt Á lấy ba báo giá cho mỗi gói thầu.
Để lập hồ sơ chỉ định thầu đối với năm gói thầu mua sinh phẩm, kit test xét nghiệm covid mười chín.
Việc đấu thầu không tuân thủ quy định của pháp luật vì đã thông đồng với công ty Việt Á lấy ba báo giá do công ty Việt Á đưa ra.
Trong đó báo giá công ty Việt Á có mức giá thấp nhất, các báo giá còn lại là các công ty con của công ty Việt.

Công an tiến hành ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Dương Bá Thanh Dân và Nguyễn Văn Đức để tiếp tục điều tra, làm rõ.